Ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thị xã Long Khánh.
Tiếp tục điều tra vụ việc xe khách dường nằm bất ngờ bị lật khi đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa phận xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, khiến cho hai người chết và 17 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 22 tháng 5, xe ô tô khách giường nằm biển kiểm soát 51B.
12356 do lái xe Nguyễn Tú, 39 tuổi, ngụ tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 1A.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bình Thuận.
Khi đến địa phận ấp Nông Doanh, xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, bất ngờ xe mất lái lật ngang đường.
Đè lên xe máy của người dân đang dừng bên lề phải đường.
Lúc này một số người dân tại hiện trường đã phá kính để giải cứu các hành khách đang mắc kẹt trong xe giường nằm.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 2 người chết, 17 người bị thương.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn có thể là do lái xe không làm chủ tốc độ.
Gặp trời mưa, đường trơn trượt khiến xe khách bị lật.